Tháng 1, đối tượng Kiều đã bị lực lượng chức năng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Đội Cấn, quận Ba Đình, Hà Nội.
Quá trình điều tra ban đầu xác định, đối tượng Kiều sau khi uống say nảy sinh ý định đồi bại với chị Linh và rủ nạn nhân ra bờ suối ngồi chơi.
Khi Kiều dùng vũ lực uy hiếp để thực hiện hành vi đồi bại thì gặp phải sự chống cự quyết liệt của chị Linh nên đã ra tay sát hại nạn nhân rồi phi tang thi thể.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an huyện Phong Điền cho biết vừa bắt giữ hai đối tượng thu.
Giữ một số lượng lớn ma túy và một khẩu súng tự chế.
Trước đó, Công an huyện Phong Điền đã bắt giữ được đối tượng Lê Văn Anh Tuấn, trú tại thôn Vân Quật Đông, xã Hương Phong, thị xã Hương Trà, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và Lê Trí Bảo trú tại xã Phong An, huyện Phong Điền có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ trên 15 gram hồng phiến và ma túy đá, một khẩu súng rulo tự chế và một số vật chứng khác.
Hiện công an huyện Phong Điền đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ các đối tượng có liên quan.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý và lễ hội xuân 2020.
Chỉ thị số 03 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia và Nghị định số 100/2019 của Thủ tướng Chính phủ quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Đường bộ và đường sắt. Cùng với sự vào cuộc quyết liệt, hiệu quả của các bộ ban ngành địa phương, tình hình trật tự an toàn giao thông sau 6 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đã cơ bản được đảm bảo tốt.
Số vụ nhập viện do tai nạn giao thông đã giảm 18,2% so với cùng kỳ, riêng số vụ tai nạn giao thông liên quan tới nồng độ cồn đã giảm sâu so với các năm trước.
Ngày 28 tháng 1, tức ngày mùng 4 Tết Canh Tý, toàn quốc xảy ra 36 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 20 người, bị thương 42 người. Tính chung trong 6 ngày nghỉ Tết, cả nước xảy ra 174 vụ tai nạn giao thông, làm chết 122 người, bị thương 150 người.
So sánh với cùng kỳ của Tết Nguyên đán 2019 giảm 14 vụ, tương đương với 7,4%, tăng 9 người chết, tương đương với 7,96%, giảm 32 người bị thương, tương đương với 27.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra xử lý 2.160 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 1,7 tỷ đồng, tạm giữ 25 xe ô tô, 318 xe mô tô, tước 301 giấy phép lái xe các loại.
Có 52 địa phương đã báo cáo kết quả xử lý vi phạm nồng độ cồn, xử lý 867 trường hợp.
Trên các tuyến đường thủy đã kiểm tra xử lý 220 trường hợp vi phạm, phạt tiền 230 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 28 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã ký.
Ban hành chỉ thị số 05 CTTTG về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Trong đó yêu cầu trước mắt thành lập đội phản ứng nhanh.
Bộ Y tế hàng ngày báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ thị nêu rõ, dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona, gọi tắt là nCoV gây ra, đang diễn biến phức tạp tại Trung Quốc.
Đến nay, dịch bệnh này đã lan rộng ra 30 trên 31 tỉnh thành phố của Trung Quốc và đã lây lan ra 18 quốc gia vùng lãnh thổ.
Đây là dịch bệnh mới.
Nguy hiểm, có khả năng lây lan nhanh, chưa có vaccine, thuốc điều trị đặc hiệu.
Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra cảnh báo dịch đã ở cấp độ rất cao tại Trung Quốc, cấp độ cao ở khu vực và toàn cầu.
Tại Việt Nam đã có hai người Trung Quốc bước đầu xác định nhiễm nCoV.
Nước ta có đường biên giới dài, lưu lượng người qua lại, giao thương lớn với Trung Quốc nên nguy cơ dịch bệnh này lây lan có thể bùng phát là rất lớn.
Và để chủ động phòng chống dịch, Thủ tướng Chính phủ chỉ thị.
Các bộ ngành địa phương.
Không được chủ quan, không để dịch lây lan, phải coi việc phòng chống dịch như chống giặc.
Các cấp, các ngành, các tổ chức và cá nhân thực hiện nghiêm túc luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam, luật khám bệnh, chữa bệnh, luật phòng chống bệnh truyền nhiễm.
Cấm nhập khẩu động vật hoang dã vào Việt Nam.
Huy động cả hệ thống chính trị phải vào cuộc để phòng chống dịch nhằm bảo vệ sức khỏe tính mạng cho nhân dân.
Hạn chế thấp nhất tử vong do dịch này gây ra.
Bộ Y tế có trách nhiệm.
Tiếp tục chỉ đạo hướng dẫn các địa phương, đơn vị thực hiện nghiêm việc giám sát, phát hiện sớm các trường hợp lây nhiễm, cách ly triệt để.
Theo dõi các trường hợp có tiếp xúc với người nghi ngờ nhiễm, chỉ đạo các tỉnh có cửa khẩu đường bộ, đường thủy, sân bay quốc tế.
Giám sát chặt các hành khách nhập cảnh đối với các trường hợp đi từ vùng dịch, quản lý các trường hợp bệnh, phòng chống nhiễm khuẩn tại các cơ sở y tế.
Không để xảy ra các trường hợp người bệnh và cán bộ y tế bị lây nhiễm dịch bệnh này.
Bộ Y tế đã khởi động các cơ sở y tế phòng chống dịch tuyến tỉnh, các bệnh viện tuyến trung ương, bệnh viện thuộc ngành công an, quân đội.
Bệnh viện giã chiến của quân đội để chủ động ứng phó, sẵn sàng tiếp nhận bệnh nhân khi có yêu cầu.
Này tiếp tục hoàn thiện phương án để sẵn sàng ứng phó khi cần thiết, chỉ đạo thực hiện nghiêm việc khử trùng tẩy độc tại các cửa khẩu, đường hàng không, đường bộ, đường thủy.
Thông tin kịp thời diễn biến tình hình dịch, đưa ra các khuyến cáo về các biện pháp phòng bệnh phù hợp với tình hình dịch.
Có kịch bản ứng phó với từng tình huống dịch trước ngày 30 tháng 1 năm 2020, bảo đảm cơ số thuốc, trang thiết bị phục vụ phòng chống dịch.
Sẵn sàng ứng phó với các tình huống dịch, có hướng dẫn, chỉ đạo, quy trình phác đồ điều trị, hạn chế thấp nhất tử vong.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và các đơn vị y tế địa phương tổ chức cách ly và quản lý những người lao động, làm việc.
Khi phát hiện trường hợp mắc nghi ngờ mắc bệnh. 2.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch có trách nhiệm theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh nCoV, chỉ đạo các công ty du lịch.
Hủy các tour gói du lịch, không tổ chức các đoàn khách du lịch tới các tỉnh thành phố đang có dịch, có người mắc bệnh.
Và không đón khách du lịch từ vùng có dịch đến Việt Nam, quản lý và theo dõi chặt chẽ lịch trình, tình hình sức khỏe.
Và khuyến nghị hạn chế di chuyển du khách Trung Quốc hiện đang ở Việt Nam.
Chỉ đạo các đơn vị phối hợp với các cơ sở y tế địa phương tổ chức cách ly, quản lý du khách khi phát hiện trường hợp nghi ngờ mắc bệnh.
Bộ Công an có trách nhiệm phối hợp với ngành y tế thực hiện nghiêm việc giám sát, kiểm soát chặt chẽ dịch ngay tại cửa khẩu.
Bảo đảm an ninh cho việc cách ly y tế bắt buộc các trường hợp mắc bệnh, nghi ngờ mắc bệnh, chia sẻ các thông tin về hành khách nhập cảnh với ngành y tế.
Tổ chức xác minh và xử lý nghiêm các trường hợp tung tin không đúng về tình hình dịch, gây hoang mang trong cộng đồng.
Bộ Quốc phòng có trách nhiệm phối hợp với ngành y tế thực hiện nghiêm việc giám sát, kiểm soát chặt chẽ dịch tại cửa khẩu.
Chia sẻ các thông tin về hành khách nhập cảnh với ngành y tế, chỉ đạo việc cấm người qua lại tại các đường mòn lối mở với Trung Quốc.
Và kiểm soát chặt chẽ khách qua lại tại các cửa khẩu khác, chuẩn bị sẵn sàng triển khai bệnh viện dã chiến trong trường hợp dịch lan rộng.
Chỉ đạo triển khai các hoạt động phòng chống dịch trong các đơn vị quân đội.
Bộ Giao thông Vận tải có trách nhiệm. Tạm thời ngừng cấp phép các chuyến bay từ Việt Nam đến vùng có dịch của Trung Quốc.
Và ngừng tất cả các chuyến bay từ vùng có dịch đến Việt Nam.
Triển khai thực hiện tốt các khuyến cáo phòng chống dịch cho các hành khách trên các phương tiện vận tải.
Xem xét thực hiện việc phòng bệnh trên các chuyến bay, các phương tiện vận tải hành khách.
Khuyến cáo hạn chế các chuyến bay đi đến các khu vực đang có dịch tại Trung Quốc.
Bộ Ngoại giao có trách nhiệm phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xác định số lượng người Việt Nam.
Tại khu vực có dịch để bảo hộ công dân Việt Nam khi cần.
Thông báo cho các cơ quan ngoại giao của các nước trong trường hợp phải cách ly y tế bắt buộc công dân nước ngoài mắc bệnh.
Nghi ngờ mắc bệnh tại Việt Nam.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội có trách nhiệm chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện giám sát chặt chẽ.
Tình hình sức khỏe của những người lao động làm việc xuất phát trở về từ các khu vực đang có dịch tại Trung Quốc. Không tổ chức đưa lao động Việt Nam đến các khu vực đang.
Bộ Thông tin và Truyền thông có trách nhiệm phối hợp với Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tuyên truyền phổ biến về công tác phòng chống dịch.
Chỉ đạo các cơ quan truyền thông đăng tải các bản tin về tình hình dịch chính xác kịp thời.
Và các biện pháp để người dân chủ động phòng chống dịch, không hoang mang lo lắng.
Phối hợp với ngành y tế phòng chống dịch hiệu quả.
Bộ Giáo dục và Đào tạo có trách nhiệm.
Thông tin tới các học sinh, sinh viên đang du học ở nước ngoài để chủ động không đến các khu vực.
Đang có dịch tại Trung Quốc và tự áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Phổ biến thông tin về tình hình dịch, các biện pháp phòng chống dịch tới học sinh sinh viên trên toàn quốc.
Có trách nhiệm tham gia các hoạt động phòng chống dịch khi có yêu cầu của ngành y tế.
Bộ Tài chính có trách nhiệm bảo đảm đủ kinh phí phục vụ công tác phòng chống dịch khi có nhu cầu cần thiết.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các sở, ban ngành và các địa phương quyết liệt sẵn sàng ứng phó với các tình huống phòng chống dịch.
Hạn chế thấp nhất tử vong, bảo đảm cung cấp đủ phương tiện vật tư, thuốc, trang thiết bị, kinh phí.
Cho các hoạt động phòng chống dịch, chịu trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Đề nghị Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chỉ đạo các tổ chức thành viên tích cực chủ động phối hợp.
Với ngành y tế và chính quyền các cấp thực hiện tuyên truyền vận động nâng cao nhận thức, trách nhiệm của toàn xã hội.
Đối với công tác phòng chống dịch bệnh này.
Trong giai đoạn hiện nay, Thủ tướng Chính phủ cử Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Trước mắt, thành lập đội phản ứng nhanh, thành viên là đại diện lãnh đạo các bộ Y tế, Công an, Quốc phòng, Ngoại giao.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Giao thông Vận tải, Lao động Thương binh và Xã hội, Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Để giải quyết kịp thời các vấn đề cấp bách phòng chống dịch. 14.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Văn phòng Chính phủ trình Thủ tướng Chính phủ quyết định thành lập Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh ncov do Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam làm trưởng ban.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm kiểm tra đôn đốc việc thực hiện chỉ thị này.
Hàng ngày báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả công tác phòng chống dịch bệnh này. Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác, tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vào chiều nay tức ngày.

131 năm vào ngày mùng 5 Tết Kỷ Dậu năm 1789, dưới sự lãnh đạo của Hoàng đế Quang Trung Nguyễn Huệ, quân Tây Sơn đã đánh đuổi 29 vạn quân xâm lược Mãn Thanh, giải phóng đất nước, thu Giang Sơn về một mối. Do cùng lúc đón hàng vạn lượt du khách đổ về chỉ trong vòng một buổi sáng nên áp lực rất lớn về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Nhiều đối tượng hình sự lợi dụng nơi đông người để trà trộn thực hiện hành vi trộm cắp móc túi.
Để chủ động phòng ngừa, cảnh sát giao thông, cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động và các đơn vị nghiệp vụ của lực lượng an ninh.
Đã chủ động bố trí đủ quân số ứng trực, tuần tra giữ gìn trật tự trị an.
Trên các tuyến đường ra vào Bảo tàng Quang Trung, cảnh sát giao thông trật tự đã tăng cường tuần tra, hướng dẫn giao thông, đảm bảo không để ùn tắc.
Thưa quý vị và các đồng chí, từng gốc cây, ngọn cỏ trên các đảo thuộc quần đảo Trường Sa đều thể hiện sự kiên cường, tỏa sức sống mãnh liệt giữa phong ba bão tố.
Trong đó cây bàng vuông chính là biểu tượng cho sự kiên cường của người lính đảo với nhiệm vụ chắc tay súng.
Giữ gìn chủ quyền biển đảo.